Hội nghị cấp cao về kinh doanh và đầu tư ASEAN đã được tổ chức trong khuôn khổ Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu. Tham dự các phiên thảo luận có Tổng thống Cộng hòa Indonesia Joko Widodo.
Thủ tướng Quốc vụ Viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường, Thủ tướng Malaysia Sri Muhyiddin Yassin theo hình thức trực tuyến.
Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020 đã có nhiều sáng kiến cùng các nước ASEAN và đối tác kiểm soát dịch COVID-19.
Triển khai kế hoạch phục hồi tổng thể, trong đó tạo thuận lợi cho việc đi lại của các chuyên gia, nhà quản lý, nhà đầu tư.
Để bảo đảm sự hoạt động của các chuỗi cung ứng phân phối không bị gián đoạn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, Việt Nam đang nỗ lực trở thành điểm đến của nhiều nhà đầu tư kinh doanh khu vực và toàn cầu để cùng hợp tác, cùng thành công.
Cũng tại hội nghị cấp cao về kinh doanh và đầu tư ASEAN 2020 đã diễn ra các phiên thảo luận về triển vọng kinh tế ASEAN.
Phiên thảo luận về tương lai, định hướng đầu tư môi trường xã hội và quản trị vào ASEAN, phiên thảo luận về công nghệ và tương lai việc làm tại ASEAN.